Thành phần của sản phẩm. Mặc dù vậy, các sản phẩm này vẫn có sức tiêu thụ ổn bởi tính gọn nhẹ, vị dễ uống và cho cảm giác lành tính hơn các sản phẩm được sản xuất trong nước, khi thành phần quảng cáo chủ yếu là tinh bột nghệ.
Không, em bình thường em uống nhiều lắm mà uống cái này nó đỡ đấy, uống xong đi ngủ luôn. À thế ạ? À thế ạ? Nó không bị đau đầu đâu.
Trước khi uống thì cái như kiểu mình sẽ tỉnh được lâu hơn đấy. Ví dụ như bình thường mình uống 2 lít là sập, thì giờ uống phải lên tầm 3-4 lít. Ừ. Trước mình uống cái này là mình uống được tận 2 két vẫn chưa say. Hàng này hàng mới mới ra đấy, mới ra.